Hậu Covid có lẽ là cụm từ khiến nhiều người lo sợ hơn bản thân bệnh COVID-19.
Bởi những di chứng nguy hiểm và kéo dài nó mang lại.
Mặc dù không ghi nhận biểu hiện, đã có không ít F0 đi khám hậu Covid để đề phòng nguy cơ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc đi khám vô tội vạ như vậy sẽ rất tốn thời gian và gây lãng phí.
Vậy những F0 nào mới cần đi khám?
Xin mời quý vị cùng theo dõi chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Phượng.
Chuyên gia hô hấp của Bệnh viện Đa khoa Melatech.
Chia sẻ bên lề hội nghị thường niên về quản lý chất lượng và phòng chống COVID-19.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Thị Phượng, chuyên gia hô hấp của Bệnh viện Đa khoa Medlatec đã cho biết.
Khi vaccine đã được phủ rộng rãi, đồng nghĩa những triệu chứng nặng đã được kiểm soát.
Đồng nghĩa tỷ lệ rất cao người bệnh phục hồi hoàn toàn.
Nhiều số liệu trên thế giới chỉ ra rằng chỉ có khoảng 10 20% số trường hợp mắc COVID-19.
Là có biểu hiện các dấu hiệu của hội chứng hậu Covid-19.
Theo Phó giáo sư Phượng, virus SARS-CoV-2 tấn công vào tất cả các cơ quan của cơ thể trong giai đoạn cấp tính.
Vì thế ở giai đoạn hậu Covid-19 do di chứng tổn thương của đa cơ quan.
Triệu chứng hậu Covid-19 cũng gặp ở nhiều cơ quan.
Các triệu chứng này có thể xuất hiện trong vòng 3 tháng kể từ khi mắc bệnh.
Và nó sẽ kéo dài trên 12 tuần và có thể kéo dài hơn.
Bệnh nhân có nhiều triệu chứng nhưng phổ biến nhất vẫn là mệt mỏi, tức ngực, khó thở, ho.
Có người có dấu hiệu tâm lý, stress, có những trường hợp dấu hiệu mất mùi, mất khứu giác vẫn còn.
Nhìn chung, triệu chứng hậu Covid-19 chủ yếu vẫn là các triệu chứng về hô hấp.
Theo bà, trong nhóm bệnh nhân nằm viện thì khi ra viện bệnh nhân sẽ được bác sĩ hướng dẫn lịch.
Tái khám định kỳ 4 tuần, 8 tuần.
Nhóm bệnh nhân nhẹ không cần nhập viện thì chỉ đi khám hoặc tái khám trong trường hợp.
Có biểu hiện các triệu chứng.
Đối tượng dễ gặp các di chứng hậu Covid là người có các bệnh lý nền.
Bệnh nhân phải nhập viện, phải nằm ICU dài ngày.
Ở trẻ em thì vấn đề hậu Covid cũng không đáng quan ngại.
Có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu Covid-19.
Đặc biệt là ở những bệnh nhân từng phải điều trị hồi sức tích cực.
Sau nhiều tuần đến nhiều tháng sau khi khỏi bệnh, người bệnh vẫn còn đối mặt với hàng loạt triệu chứng.
Và di chứng kéo dài như là sốt nhẹ, khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, khớp.
Rụng tóc, sơ phổi, tim đập nhanh hoặc đánh trống ngực.
Người bệnh cũng có thể gặp các triệu chứng về tâm thần kinh như rối loạn tâm lý.
Giảm sự tập trung, lo âu, trầm cảm, bồn chồn, rối loạn giấc ngủ, mau quên, không tập trung.
Với những người có sẵn bệnh nền như bệnh tim mạch, tiểu đường, đặc biệt là hô hấp.
Viêm phổi tắc nghẽn mãn tính COPD, viêm phế quản mạng.
Nếu mắc COVID-19 có thể khiến tổn thương vốn có của họ trở nên.